Chiều ngày 18 tháng 4 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đoàn đại biểu Thượng nghị sĩ Hoa Kỳ.
Do Phó Chủ tịch Ủy ban Chuẩn chi, nguyên Chủ tịch tạm quyền Thượng viện Hoa Kỳ, Thượng nghị sĩ Patrick Leahy.
Làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao ý nghĩa của chuyến thăm.
Nhất là trong bối cảnh hai nước đang hướng tới kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2020.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định, trong chính sách đối ngoại.
Việt Nam luôn xem Hoa Kỳ là đối tác rất quan trọng, luôn mong muốn phát triển quan hệ hợp tác mọi mặt với Hoa Kỳ.
Đánh giá cao vai trò của Hoa Kỳ trong việc duy trì hòa bình ở khu vực và trên thế giới.
Thượng nghị sĩ Patrick Leahy cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dành thời gian tiếp đoàn.
Nhấn mạnh với thành phần đoàn gồm các thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa và Đảng Dân Chủ.
Các thượng nghị sĩ đại diện cho nhiều tiểu bang khác nhau của Hoa Kỳ.
Đoàn đại biểu Thượng nghị sĩ Hoa Kỳ sang Việt Nam lần này thể hiện thiện chí của Hoa Kỳ trong việc đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam.
Các thượng nghị sĩ Hoa Kỳ bày tỏ ấn tượng trước tốc độ phát triển đáng kinh ngạc của Việt Nam.
Bày tỏ sự quan tâm tới các lĩnh vực mà Việt Nam ưu tiên thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Mong muốn chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực thúc đẩy quyền phụ nữ, bình đẳng giới và thúc đẩy phong trào khởi nghiệp trong giới trẻ.
Hy vọng và tin tưởng Việt Nam Hoa Kỳ sẽ sớm đàm phán, ký kết, phê chuẩn hiệp định thương mại tự do song phương.
Để thúc đẩy phát triển hợp tác về kinh tế, thương mại và đầu tư.